Sau nhiều ngày lẩn trốn, Lý Đình Vũ sinh năm 1982, trú tại xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng thuê người đổ dầu thải xuống nguồn nước sông Đà đã ra đầu thú.
Ngày 20 tháng 10, Công an tỉnh Hòa Bình xác nhận thông tin trên và cho biết Vũ đến cơ quan công an trình diện.
Sau 2 tuần bỏ trốn, hiện công an tỉnh Hòa Bình đang lấy lời khai để phục vụ công tác điều tra.
Vũ được xác định là kẻ chủ mưu đã thuê người đổ dầu thải xuống nguồn nước sông Đà.
Dẫn tới hồ Đầm Bài, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình, nơi cung cấp nước cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Khiến cho nguồn nước bị ô nhiễm, gây mất nước cho hàng nghìn hộ dân ở thành phố Hà Nội.